Tính đến nay đã có hơn 18 triệu liều vaccine từ các nguồn khác nhau về đến Việt Nam.
Trong quý 4 năm 2021, số lượng vaccine sẽ về nhiều và rồn rập.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương cần phải tăng tốc tiêm chủng để đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
đến nay tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là mười ba hai trăm năm mươi sáu bốn trăm bảy mươi hai liều
Theo Bộ Y tế, trong 2 tuần gần đây, tiến độ tiêm chủng trên cả nước đang được đẩy mạnh.
Trung bình mỗi ngày tiêm gần 400.000 mũi.
Để việc vận chuyển bảo quản nhanh nhất, bảo đảm tuyệt đối an toàn đến các địa phương kịp thời.
Bộ Y tế yêu cầu kho bảo quản tại các quân khu trong tuần này phải xong, phải được cấp phép.
Thực hiện cơ chế điều hành quân khu ngay từ lô vaccine sau.
Nơi nào khó khăn thì quân đội sẽ huy động phương tiện của quân đội thực hiện.
Bộ Y tế cũng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông sớm khởi động chiến dịch truyền thông.
Kêu gọi người dân tải app, khai báo đầy đủ, đăng ký tiêm và triển khai cấp giấy chứng nhận tiêm chủng qua phần mềm.
Quét mã qr code, nhất là các địa điểm công cộng, trong đó có các điểm tiêm chủng.
Kết quả xét nghiệm cũng được liên thông và.